Đợt nắng nóng bao trùm Brazil đang ghi nhận những kỷ lục mới, đặc biệt là ở Rio de Janeiro.
Chỉ số nóng bức HI, một chỉ số kết hợp nhiệt độ và độ ẩm tương đối của không khí.
Thể hiện nhiệt độ tương đương theo cảm nhận của con người tại thành phố này vào ngày hôm qua.
Đã lên tới mức trên 62 độ C.
Theo hệ thống thời tiết Alert Rio, đây là mức cao nhất kể từ khi cơ quan này bắt đầu theo dõi số liệu vào năm.
2014, nhiệt độ thực tế cao nhất tại Rio de Janeiro trong ngày hôm qua là 42 độ C.
Do nắng nóng, các bãi biển Ipanema và Copacabana đều chật kín người.
Nhà chức trách đã đưa ra những khuyến nghị để người dân phòng chống nắng nóng.
Trong khi đó, mưa lớn đang gây thiệt hại ở miền nam của Brazil và dự báo là sẽ vẫn tiếp tục tiếp diễn.
Điều đáng lo ngại hiện nay là luồng khí lạnh rất mạnh sẽ đi kèm mưa to và gió lớn.